Những ngày qua, hơn 1.000 con cá bớp thương phẩm chuẩn bị xuất bán thị trường.
Có trọng lượng từ 2 đến 4 kg chết bất thường ở Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó hơn 12.200 con cá bớp thương phẩm có trọng lượng từ 500 g đến 5 kg một con nuôi ven đảo Lý Sơn cũng bị chết.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin từ người nuôi, cơ quan chức năng huyện Lý Sơn đã trực tiếp đến hiện trường.
Để kiểm tra và lấy mẫu nước gửi chuyên gia xét nghiệm xác định nguyên nhân cá chết.
Kết quả cho thấy cá chết là do thời tiết nắng nóng, dòng chảy thấp nên cá thiếu oxy cục bộ dẫn đến chết hàng loạt.
Huyện Lý Sơn đã khuyến cáo người nuôi di chuyển bè đến vùng nước sâu trong những ngày nắng nóng diện rộng.
Tránh khu vực nước bị ô nhiễm và tàu thuyền neo đậu.